Cảnh sát Anh thông báo một vụ nổ súng xảy ra trong đêm Giáng sinh tại quán rượu ở làng Wallasey thuộc vùng Merseyside, Tây Bắc nước này, đã khiến một người phụ nữ thiệt mạng và ba người khác bị thương.
Đại diện cảnh sát vùng Merseyside cho hay vụ xả súng xảy ra tại nhà nghỉ Lighthouse ở làng Wallasey, gần thành phố Liverpool vào đêm ngày 24 tháng 12 theo giờ địa phương.
Ít nhất ba nam giới và một phụ nữ đã bị thương do trúng đạn và được đưa vào bệnh viện. Người phụ nữ sau đó đã tử vong.
Theo nguồn tin, vụ nổ súng xảy ra tại địa điểm đông đúc và có nhiều thanh niên. Nghi phạm đã rời khỏi hiện trường bằng chiếc xe tối màu sau vụ nổ súng.
Nhà chức trách đã mở cuộc điều tra và truy tìm nghi phạm, đồng thời kêu gọi tất cả nhân chứng hợp tác cung cấp thông tin.